Bộ Y tế đã có cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh nguy hiểm và mới nổi về tăng cường các phối hợp liên ngành.
Trong phòng chống các chủng cúm virus, cúm gia cầm có độc lực trên người.
Bộ Y tế nhận định nguy cơ có thể các dịch cúm gia cầm xâm nhập vào nước ta, lây truyền sang người.
Và gây bùng phát dịch rất cao ở nước ta nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng bệnh chủ động.
Hiện dịch cúm Ah7N9 ở Trung Quốc và dịch cúm Ah5N1 ở Campuchia đã ghi nhận.
Tại các tỉnh sát biên giới, hiện tượng gia cầm nhập lậu mặc dù đã được hạn chế.
Song vẫn chưa triệt để. Do đó, virus cúm gia cầm có thể xâm nhập qua gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu vào nước ta và lây chuyển sang người.
Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch phòng chống, trong đó đã đưa ra 4 tình huống để đối phó.
Với dịch cúm Ah7N9 và cúm Ah5N1. Các phòng xét nghiệm của Việt Nam đã có đủ năng lực xét nghiệm.
Chẩn đoán chính xác các chủng virus cúm gia cầm, đồng thời có thể giải trình tự gen.
Để phát hiện biến chủng của virus, tại 29 cửa khẩu quốc tế đã thực hiện giám sát hành khách nhập cảnh.
Và lấy mẫu tại các điểm giám sát quốc gia, cơ sở y tế để phát hiện kịp thời trường hợp mắc bệnh đầu tiên.